Mặc dù đưa ra nhiều kịch bản thay đổi biểu giá bậc thang điện sinh hoạt.
Nhưng Bộ Công Thương đề xuất chọn phương án giá điện 5 bậc thang.
Với lý do là mức tăng giá điện giữa các bậc ở mức hợp lý.
Bảo đảm toàn bộ số hộ có mức sử dụng điện dưới 700 kwh, chiếm 98,2% tổng số hộ.
Có mức tiền điện không tăng hoặc giảm khi áp dụng biểu giá mới.
Theo Bộ Công Thương, các biểu giá điện nêu trên bảo đảm nâng cao tính công khai.
Minh bạch trong việc thực hiện giá bán điện, khuyến khích sử dụng điện tiết kiệm.
Hiệu quả và công bằng xã hội, khắc phục được tình trạng hóa đơn tiền điện biến động.
Trong những tháng đổi mùa.
Cùng tìm hiểu kỹ hơn về nội dung này, phóng viên của truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi.
Với ông Nguyễn Anh Tuấn, Cục trưởng Cục Điều tiết Điện lực.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đầu tiên xin được cảm ơn Cục trưởng đã dành thời gian trả lời phỏng vấn truyền hình nhân dân.
Thưa Cục trưởng, tại sao Bộ Công Thương lại đề xuất cái phương án thay đổi phương án cơ cấu biểu giá điện sinh hoạt vào thời điểm này ạ? Trong thời gian qua thì trên phương tiện thông tin đại chúng cũng như là trên diễn đàn Quốc hội thì nhiều khách hàng sử dụng điện, nhiều cử tri cũng có ý kiến về cái cơ cấu biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt. Thì trên cơ sở cái ý kiến của các khách hàng này.
thưa cục trưởng tại sao bộ công thương lại đề xuất thay đổi phương án cơ cấu biểu giá điện sinh hoạt vào thời điểm này
Vâng, thưa Cục trưởng, như vậy thì theo cái phương án này thì có tăng giá điện hay không?
vâng thưa cục trưởng bộ công thương thì nghiêng về phương án sẽ lựa chọn năm bậc thang biểu giá điện
Lần này chỉ với mục đích là điều chỉnh lại cái cơ cấu cho phù hợp nhất với cả cái thực tế sử dụng điện sinh hoạt của các khách hàng sử dụng điện trong thời gian hiện nay. Vâng, thưa Cục trưởng, Bộ Công Thương thì nghiêng về phương án sẽ lựa chọn 5 bậc thang biểu giá điện. Vậy thì tại sao lại lựa chọn phương án này?
Trong cái đề án cải tiến cơ cấu biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt lần này thì Bộ Công Thương đưa ra 5 phương án.
Trong đó có phương án 1 bậc, phương án 3 bậc, phương án 4 bậc, riêng phương án 5 bậc thì có hai phương án.
So sánh giữa các phương án thì cả năm phương án đều có ưu điểm là nó đơn giản hơn.
Nó ít số bậc hơn so với cả cái biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt hiện hành.
Tuy nhiên là các phương án với cái một bậc thang, ba bậc thang hay bốn bậc thang nó có một nhược điểm chung.
Là cái chi phí trả tiền điện của các khách hàng sử dụng điện dưới 300 kWh thì đều cao hơn.
Và như vậy thì nó không thực hiện được cái mục tiêu là cái biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt phải.
Khuyến khích người dân sử dụng điện tiết kiệm hiệu quả.
Đồng thời nó cũng sẽ tạo cái gánh nặng cho phần lớn các khách hàng sử dụng điện.
Mà chúng tôi tính toán hiện nay là quãng độ khoảng trên 87.
Tương ứng với cả 21 triệu khách hàng là sử dụng điện dưới 300 kWh.
Xin cảm ơn Cục trưởng đã nhận lời trả lời phỏng vấn truyền hình nhân dân.